Và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, xin được chuyển đến quý vị những thông tin về áp thấp nhiệt đới gần bờ. 16 giờ ngày hôm nay 17 tháng 7, tâm áp thấp nhiệt
Đới ở trong khoảng 18,5 độ Vĩ Bắc, 105,6 độ Kinh Đông, ngay trên bờ biển các tỉnh Thanh Hóa trở vào cho đến Hà Tĩnh.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6 từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 8.
Phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 trong khoảng 50 km tính từ tâm áp thấp nhiệt đới.
Sau đó áp thấp nhiệt đới di chuyển chậm theo hướng Tây Tây Nam, suy yếu và tan dần.
Ngoài ra, trong đêm qua, áp thấp nhiệt đới ngoài khơi Philippines đã đi vào Bắc Biển Đông và mạnh lên thành bão.
Đến 13 h ngày 17 tháng 7, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20 độ Vĩ Bắc, 115 độ Kinh Đông, cách đảo Hải Nam khoảng 440 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 trở lên khoảng 100 km tính từ vùng tâm bão.
Dự báo trong 24 cho đến 48 giờ tiếp theo, bão tiếp tục di chuyển nhanh theo hướng Tây.
Và mỗi giờ đi được khoảng 30 ba mươi năm km.
Đến 13 h ngày 18 tháng 7, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20 độ Vĩ Bắc, 107 độ Kinh Đông.
Ngay trên vùng biển các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8 từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới kết hợp với gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh.
Nên trong ngày và đêm nay trên Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Và vùng biển huyện đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau.
Cà Mau đến Kiên Giang cũng như là vùng Vịnh Thái Lan tiếp tục có mưa rông mạnh.
Trong ngày và đêm hôm nay, giải hội tụ nhiệt đới có trục đi qua khu vực Bắc Trung Bộ.
Nối với vùng áp thấp suy yếu từ áp thấp nhiệt đới gần bờ kết hợp với đới gió đông trên cao.
Của hoàn lưu khối không khí biển lấn về phía tây vẫn là tổ hợp hình thế gây ra mưa lớn.
Ở khu vực đồng bằng và các tỉnh Thanh Hóa trở vào cho tới Quảng Trị.
Trong 2 ngày tới thì các hình thế gây mưa không suy yếu, vì vậy ở Bắc Bộ và các tỉnh.
Từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế tiếp tục xảy ra mưa trên diện rộng.
Trong đó trọng tâm mưa tập trung chính tại các tỉnh đồng bằng Bắc Bộ.
Khu vực Sơn La, Hòa Bình và các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho tới Quảng Trị.
Mưa lớn còn kéo dài nhiều ngày, đất mất chất kết dính nên nguy cơ cao xảy ra lũ quét.
Và xa lở đất ở vùng núi, ngập úng ở vùng trũng.
Các tỉnh còn lại của miền Trung.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận phổ biến là những cơn mưa rông rải rác.
Vào chiều tối và đêm do hoạt động của đới gió mùa Tây Nam gây ra.
Nên nhiệt độ vẫn sẽ duy trì ở ngưỡng là 30 cho tới 33 độ, có nơi trên 33 độ trong vài ngày tới.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong vài ba ngày tới ở rìa nam của giải hội tụ.
Kết hợp với gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh nên trong những ngày tới.
Khu vực sẽ tiếp tục có mưa, có nơi mưa vừa, mưa to và rông.
Thời gian mưa tập trung vào chiều và đêm.
Về tình hình nhiệt độ, nền nhiệt không biến đổi quá nhiều.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến ở mức 27 ba mươi độ ở khu vực Tây Nguyên.
Và 29 ba mươi hai độ ở khu vực Nam Bộ.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.